Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị.
Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Lâm Đồng, kinh nghiệm và giải pháp.
Thúc đẩy phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao toàn quốc.
Sau hơn 30 năm đổi mới, nền nông nghiệp nước ta đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Và đạt được những kết quả to lớn.
Việt Nam đã xuất khẩu với doanh thu 30 tỷ usd mỗi năm.
Đóng góp khoảng 22% GDP cho nền kinh tế và đến 35% giá trị xuất khẩu.
Đời sống của nông dân được nâng cao và bộ mặt nông thôn từng bước thay đổi.
Riêng tại Lâm Đồng, với lợi thế về điều kiện tự nhiên, đất đai, khí hậu thuận lợi cho việc phát triển nông nghiệp.
Tỉnh ủy Lâm Đồng xác định nông nghiệp công nghệ cao là một khâu đột phá để phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Trong thời gian vừa qua, Đảng, Nhà nước quan tâm chỉ đạo và ban hành nhiều cơ chế.
Chính sách đặc thù thu hút đầu tư vào sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ cao để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh và cải thiện đời sống của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo toàn hệ thống chính trị vào cuộc, tạo mọi điều kiện để hỗ trợ nông dân, địa phương, doanh nghiệp làm nông nghiệp công nghệ cao.
Chung sức xây dựng một nền nông nghiệp xanh, nông nghiệp sạch và bền vững trong tương lai.
Năm năm qua, tổng nguồn vốn huy động thực hiện chương trình nông nghiệp công nghệ Lâm Đồng là hơn 22,5 nghìn tỷ đồng.
Phần lớn là vốn của doanh nghiệp và nông hộ, chiếm 91.
Hiện Lâm Đồng có 50 hectare nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, chiếm 17% diện tích canh tác, góp phần đưa giá trị sản xuất nông nghiệp bình quân của tỉnh đạt trên 150 triệu đồng một hectare một năm.
Nhiều mô hình sản xuất rau cao cấp đạt đến 500 triệu đồng một hectare một năm.
Cá biệt, rau thủy canh đạt từ 8 đến 9 tỷ đồng, hoa đạt 1,2 tỷ đồng.
Lâm Đồng là một trong những tỉnh mà đi đầu trong lĩnh vực.
Nông nghiệp công nghệ cao, đặc biệt là một số những tổ chức nước ngoài như Hà Lan quanh mình đó, tức là Hà Lan và một số nước khác.
Đầu tư về công nghệ, về hạt giống, về chuyển giao công nghệ, về phương thức trồng.
Trong cái thời gian tới thì mình nghĩ rằng là với cái đà phát triển như thế này thì Lâm Đồng sẽ là đạt được một số hiệu quả tương đương so với các nước trong khu vực như là Thái Lan, Malaysia về nông nghiệp trong thời gian tới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được chia sẻ những kinh.
Nghiệm phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Lâm Đồng, kết quả đầu tư phát triển khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình tập trung đất đai cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao và chương trình cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Dịp này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao giấy chứng nhận doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao cho các công ty tại Lâm Đồng.
Và quyết định công nhận vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Thái Phiên Đà Lạt.